Giá điện đã chính thức tăng 8,36% và theo như tính toán của Tổng cục Thống kê thì dự báo năm 2019 này, chỉ số giá tiêu dùng cũng sẽ tăng lên từ 3,3 đến 3,9.
Theo thống kê cho thấy, số hộ sử dụng điện dưới 100 kWh một tháng vẫn chiếm đa số khoảng 35,6%, trong khi lượng dùng hơn 300 kWh một tháng chỉ chiếm tới 15% và hơn 400 kWh một tháng chỉ là 7,.
Như vậy, đối với khách hàng mua điện phục vụ sinh hoạt, theo giá mới, mỗi khách hàng sẽ phải trả thêm từ 7.000 đến 102.000 đồng một tháng, tùy theo từng mức tiêu thụ điện.
Đối với cả các gia đình hộ nghèo, hộ chính sách thì mà sử dụng điện không quá 50 kWh thì hàng tháng được chính phủ hỗ trợ trực tiếp cho người dân là mỗi hộ là 50.340 đồng, khoảng hơn 50.000 đồng.
Chúng ta hiện nay có 2,11 triệu hộ nghèo và hộ chính sách, và báo cáo đồng chí với cái mức độ này thì báo cáo đồng chí hiện nay hàng năm ngân sách phải bỏ ra là 1.274 tỷ để hỗ trợ cho hộ nghèo, hộ chính sách.
Không phải hộ nghèo, hộ chính sách.
Nhưng sử dụng điện ở mức độ thấp thì chúng ta cũng quy định ở cái mức giá điện chỉ có từ 90 đến 93% cái giá điện bình quân này thôi.
Còn đối với các hộ dùng điện nhiều cho kinh doanh, EVN thống kê cả nước đang có 443.000 khách hàng.
Theo đó, bình quân mỗi khách hàng phải trả thêm 500.000 đồng.
Về tác động tới hộ sản xuất, hiện cả nước có khoảng 1,413 triệu hộ sản xuất.
Mỗi hộ trả bình quân tiền điện hàng tháng là 12,9 triệu đồng.
Mức tăng thêm vào khoảng 869.000 đồng một khách hàng sản xuất.
Cụ thể như với khách hàng sử dụng nhiều điện như sản xuất xi măng, chi phí điện sẽ tăng thêm 7,.
Tương đương trung bình là 13 triệu đồng một tháng.
Đơn vị trả thêm cao nhất khoảng 95 triệu đồng một tháng.
Thế nhưng bây giờ cái yếu tố điện mà tăng đến 8,3% như vậy, mà xấp xỉ 10% như thế này thì cũng là một cú sốc.
Không có cách nào khác.
Chủ doanh nghiệp làm cơ khí thuộc các thành phần kinh tế đều phải tính toán là bây giờ cái chi phí tăng thêm như thế này riêng cái phần điện.
Thì sẽ được tính toán phân bổ lại như thế nào để duy trì được cái giá thành.
Chúng tôi đang chuẩn bị làm một cái dòng sản phẩm có dùng công nghệ sấy của Nhật Bản.
Nếu thế này rất ảnh hưởng đến sản phẩm mà như chúng tôi dự tính ban đầu.
Vì chúng tôi bây giờ là muốn sản phẩm mình có chỗ đứng trên thị trường và phát triển được.
Với việc nghiên cứu sản phẩm thì đồng thời chúng tôi lại phải tìm cách cải tiến để hạ giá sản phẩm đi.
Tăng giá điện lần này sẽ giúp ngành điện bù đắp chi phí, có nguồn lực tái đầu tư, đáp ứng yêu cầu cung ứng điện đủ cho sinh hoạt và sản xuất.
Tuy nhiên, việc tăng giá điện sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến người dân và doanh nghiệp, tăng chi phí sản xuất, gây áp lực lên giá thành sản phẩm.